Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban chỉ đạo 1899 đã chủ trì cuộc họp lần thứ 6 của Ủy ban chỉ đạo quốc gia.
Về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Theo đó, Phó Thủ tướng đề nghị cần đẩy nhanh tiến độ thông quan hàng hóa qua cửa khẩu.
Tránh tình trạng ủn ứ quá lâu sẽ gây thiệt hại cho người nông dân.
Theo báo cáo của Tổng cục Hải quan, nguyên nhân việc ùn ứ nông sản những ngày vừa qua.
Là do các xe hàng của Việt Nam phần lớn giao thương với chợ biên giới.
Không giao thương theo đường chính ngạch, tức là không có hợp đồng với các công ty doanh nghiệp bên nước bạn.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của dịch virus corona, chợ biên giới Trung Quốc ngày 9 tháng 2 mới mở cửa.
Nên hàng hóa nông sản bị ùn ứ lại.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh cần nhanh chóng tìm giải pháp cho việc ùn ứ nông sản.
Không được để quá lâu gây thiệt hại cho người nông dân.
Bộ Y tế cùng các bộ ngành cần có sự thống nhất trong việc bảo đảm an toàn.
Tránh dịch bệnh cho lái xe khi qua cửa khẩu.
Tiếp thu ý kiến của Phó Thủ tướng, Bộ Y tế cho biết.
Ngay trong ngày mai sẽ có văn bản hướng dẫn chi tiết việc lái xe điều khiển phương tiện hàng hóa xuất khẩu.
Có thể sẽ có một đội lái xe được trang bị bảo hộ y tế đầy đủ để chuyên lái xe hàng qua cửa khẩu.
Còn lái xe chính không cần phải điều khiển phương tiện để tránh bị cách ly 14 ngày, gây gián đoạn thương mại.
Về việc triển khai cơ chế một cửa quốc gia, cơ chế một cửa ASEAN.
Phó Thủ tướng đề nghị tiếp tục đẩy mạnh thực hiện để trong năm 2020 đạt được mục tiêu đề ra.